Tối ngày 23 tháng 5, Nguyễn Văn Ca và Lê Thanh Hùng tình cờ gặp nhau tại đêm diễn văn nghệ của xã Tam Thành, huyện Phú Ninh.
Tại đây, anh Ca đã lên tiếng xin lỗi Hùng vì vào thời điểm trước Tết Nguyên đán Ất Mùi, do xích mích và không kiềm chế được tính nóng nảy nên anh Ca đã đánh Hùng.
Hùng cũng đã chấp nhận lời xin lỗi của anh ca, nhưng trong đầu hắn lại nảy sinh ý định giết anh ca để cướp chiếc xe máy của anh.
Để thực hiện ý đồ, Hùng đã chủ động mời anh ca đi uống cà phê.
Khi anh ca chở Hùng đến một đoạn đường vắng, Hùng nói anh ca dừng xe để hắn đi vệ sinh.
Và lợi dụng lúc anh ca không để ý, hắn đã lấy một con dao nhọn chuẩn bị từ trước đâm anh ca nhiều nhát.
Khi thấy anh Ca không còn cử động, hắn đã lục người anh Ca lấy ví, điện thoại di động rồi đem tài sản vừa cướp được cầm tại một tiệm cầm đồ ở thành phố Tam Kỳ, sau đó lên xe bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, cùng với các đơn vị nghiệp vụ liên quan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Nam đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để thu thập chứng cứ.
Tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát hình sự đã xác định được đối tượng gây án là Lê Thanh Hùng.
Sau 4 ngày bỏ trốn, tên Hùng đã về lại Quảng Nam và bị lực lượng công an bắt giữ khi hắn vừa bước xuống xe tại địa phận xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành.